Thưa quý vị, Công an phường Tự An thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang điều tra làm rõ vụ.
Một phóng viên bị tấn công hành hung khi đang tác nghiệp, phản ánh tình trạng xe dù bến cóc trên địa bàn.
Phóng viên bị hành hung là ông Hồ Ngọc Hùng, phóng viên báo Giao thông.
Theo phản ánh của ông Hùng vào chiều ngày 16 tháng 10, tiếp nhận phản ánh của người dân về tình trạng xe dù bến cóc lộng hành.
Ông Hùng ra khu vực đường Nguyễn Tất Thành, thành phố Buôn Ma Thuột để ghi nhận thì bắt gặp xe khách của nhà xe Thế Vĩnh đang tấp vào đón khách.
Mặc dù xe này đã cải tạo thành xe tải, không được phép chở khách.
Trong lúc phóng viên đang tác nghiệp thì tài xế xe khách đã lao tới chửi bới, đe dọa rồi tấn công phóng viên.
Sau khi xảy ra sự việc, phóng viên Hồ Ngọc Hùng đã đến công an trình báo sự việc và đến bệnh viện kiểm tra sức khỏe trong tình trạng đa chấn thương.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan công an xác minh làm rõ để xử lý theo quy định.
Với hành vi lao thẳng xe khiến một thành viên của tổ tuần tra 911 công an thành phố Đà Nẵng bị thương trong lúc làm nhiệm vụ vào tối ngày 6 tháng 10.
Đỗ Trí Dũng sinh năm 1999, trú tại phường Tân Chính, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng khởi tố bị can và bắt tạm giam về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, tổ tuần tra 911 công an thành phố đang thực hiện nhiệm vụ tại khu vực trung tâm hành chính Đà Nẵng.
Thì phát hiện hai thanh niên có biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng lại kiểm tra.
Tuy nhiên, đối tượng tiếp tục tăng ga bỏ chạy và tông vào thượng úy Nguyễn Thành Vinh thuộc phòng cảnh sát cơ động công an thành phố.
Khiến đồng chí này bị thương ở vùng đầu phải nhập viện. Được biết, đối tượng Dũng có một tiền án về tội cối gây thương tích.
Thưa quý vị.
Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Hậu Giang xảy ra một số vụ thanh thiếu niên đánh nhau.
Mặc dù nhỏ tuổi nhưng các đối tượng rất hung hăng, coi thường pháp luật.
Chỉ vì chút mâu thuẫn nhỏ là rủ nhau mang hung khí đi giải quyết, làm ảnh hưởng không nhỏ đến tình hình an ninh trật tự.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Đây là những hình ảnh được ghi lại bởi camera của một quán cà phê ở ấp 2, thị trấn Nàng Mau, huyện Vị Thủy cách đây vài ngày.
Kết thúc vụ hỗn chiến là ba thanh niên phải đi cấp cứu với nhiều vết thương trên người.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Vị Thủy bắt 20 đối tượng tham gia vụ đánh nhau.
Trong đó có nhiều học sinh về trụ sở để phục vụ công tác điều tra, đồng thời thu giữ nhiều hung khí liên quan đến vụ việc.
Là cái dao đó em mua trên mạng. Thì bữa đó có nghe mấy bạn truyền miệng qua lại là nói thứ hai sẽ có quýnh nhau.
Đem cây dao để trong cặp thủ sẵn.
Có gì thì quýnh thì mình còn thủ mình chạy về được.
Em chỉ tính đem ra nhá thôi, nhưng tại nó quýnh em rồi em mới quýnh lại.
Xuất phát từ cái việc là hai em học sinh trong nhà trường có xảy ra mâu thuẫn với nhau.
Thì hai em có xảy ra xô xát đánh nhau trong nhà trường.

Ban giám hiệu nhà trường kết hợp với công an thị trấn Nàng Mau đã mời làm việc.
Sau đó là giao cho nhà trường và gia đình quản lý giáo dục các em.
Tuy nhiên thì các em này đã liên hệ với các đối tượng ở bên ngoài tiếp tục hẹn đánh nhau.
Và hiện tại thì cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vị Thủy đã khởi tố bắt tạm giam một đối tượng về hành vi là cố ý gây thương tích.
Đồng thời đối với các đối tượng có liên quan còn lại, cơ quan cảnh sát điều tra sẽ tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, vào tháng 8 và tháng 9, tại thành phố Vị Thanh cũng xảy ra hai vụ thanh thiếu niên đánh nhau với tổng cộng hơn 30 đối tượng.
Chủ yếu từ 13 đến 20 tuổi.
Bước đầu cơ quan công an ra quyết định khởi tố vụ án và khởi tố ba đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích và đang củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng còn lại.
Rồi Trạng nhắn tin chửi con này kia, con có hẹn Trạng ra quán Hồng Ân, rồi xong rồi con điện.
Con sợ Trạng úp, rồi con mới điện anh em con tụ ngoài trước là thủ. Rồi thấy anh Trạng ra thì con mấy con chém.
Đối với lứa tuổi này thì tâm lý là hiếu thắng, thích thể hiện mình, không hiểu biết sâu về pháp luật và không suy nghĩ được cái hậu quả sẽ xảy ra nếu xảy ra đánh nhau.
Nếu phát hiện các em có mâu thuẫn với người khác, có sự chuẩn bị hung khí, cất giấu hung khí để đánh nhau.
Thì trước tiên là gia đình.
Phải là kịp thời giáo dục, can ngăn và đồng thời cần thiết phải phối hợp với nhà trường, phối hợp với cơ quan công an để xử lý, đảm bảo cái tính răn đe và cái tính giáo dục.
Để ngăn chặn tình trạng này, ngoài việc xử lý của cơ quan chức năng thì vai trò của gia đình trong quản lý giáo dục là hết sức quan trọng và cần thiết.
Bởi ngoài tính răn đe, phòng ngừa trong xử lý, gia đình cần giám sát chặt chẽ giờ giấc, hoạt động của con, kịp thời uốn nắn những suy nghĩ lệch lạc của con cái.
Có như vậy mới hạn chế được thanh thiếu niên vi phạm, tạo điều kiện cho các em có một tương lai tốt đẹp hơn.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới ở khu vực từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi và phía Bắc Tây Nguyên đã gây mưa kéo dài khiến cho nhiều tỉnh miền Trung bị thiệt hại về người và tài sản.
Mưa lũ đã làm 6 người chết, Đà Nẵng 2 người, Quảng Nam 1 người, Thừa Thiên Huế 2 người, tăng 3 người so với báo cáo nhanh trong sáng ngày 16 tháng 10.
Về nhà ở, có 9 nhà bị sập đổ, 26 nhà bị thiệt hại.
Về giao thông, hiện còn hai điểm sạt lở lớn gây tắc đường là km 32 + 200 quốc lộ 9C tỉnh Quảng Bình và quốc lộ 15D đi cửa khẩu quốc tế La Lai tỉnh Quảng Trị.
Bộ Giao thông Vận tải và các địa phương đang tổ chức khắc phục.
Về nông nghiệp, hơn 1 hectare hoa màu bị ngập hư hại, 121,5 hectare thủy sản bị thiệt hại, 313 con gia cầm bị chết. Phương án gần nhất.
Hiện các địa phương đang tiếp tục giả soát, tổng hợp và thống kê thiệt hại.
Thưa quý vị, hoàn lưu bão số 5 kết hợp với không khí lạnh đã gây mưa rất lớn tại một số địa phương ở khu vực Trung Bộ, đặc biệt là tại thành phố Đà Nẵng và các tỉnh Thừa Thiên Huế, Quảng Trị, Quảng Nam.
Mưa lũ đã làm một số người chết và mất tích.
Hàng chục nghìn nhà dân ngập sâu, sạt lở đất xảy ra ở nhiều nơi.
Hàng loạt công trình hạ tầng giao thông, thủy lợi, trường học bị thiệt hại nặng nề.
Và trước những thiệt hại do mưa lũ gây ra, Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện yêu cầu Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố nêu trên và các lãnh đạo các bộ, cơ quan liên quan tập trung chỉ đạo và khẩn trương khắc phục hậu quả mưa lũ để hỗ trợ cho người dân sớm ổn định đời sống, khôi phục sản xuất và sinh hoạt sau lũ.
Trong đó, các địa phương bị ảnh hưởng của đợt lũ vừa qua, nhất là thành phố Đà Nẵng và các tỉnh Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Trị, tập trung chăm lo, bảo đảm cuộc sống cho người dân sau mưa lũ, không để người dân thiếu đói, không để người dân không có chỗ ở.
Cụ thể, tập trung tìm kiếm người còn mất tích, hỗ trợ cứu chữa người bị thương, tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ các gia đình bị thiệt hại do mưa lũ, nhất là các gia đình có người bị chết, mất tích, gia đình chính sách, hộ nghèo khó khăn.
Khẩn trương giả soát các hộ có nguy cơ thiếu đói, nhất là hộ nghèo, hộ có nhà bị sập đổ, trôi, hộ ở nơi bị ngập sâu, sạt lở, chia cắt giao thông, tổ chức cứu trợ khẩn cấp lương thực, nhu yếu phẩm, bảo đảm không để người dân bị đói rét.
Sắp xếp, bố trí chỗ ở tạm cho các hộ bị mất nhà ở do mưa lũ, huy động các lực lượng quân đội, công an, thanh niên xung kích hỗ trợ người dân sửa chữa lại nhà ở, dọn vệ sinh môi trường, không để bùng phát dịch bệnh sau bão lũ.
Tập trung khắc phục nhanh công trình hạ tầng thiết yếu bị hư hại, ngập lũ, nhất là trường học, trạm y tế, hệ thống điện, nước sinh hoạt, các tuyến giao thông huyết mạch, công trình thủy lợi, đê điều, hồ đập, để sớm cho học sinh trở lại trường, bảo đảm hoạt động khám chữa bệnh, khôi phục sản xuất sau lũ, góp phần ổn định đời sống cho người dân và chủ động ứng phó với những đợt thiên tai mới.
Tiếp tục tổ chức lực lượng rà soát khu dân cư, trụ sở cơ quan trường học có nguy cơ bị ảnh hưởng do sạt lở đất, chủ động sơ tán người và tài sản ra khỏi khu vực nguy hiểm, hạn chế thiệt hại do sạt lở đất.
Khẩn trương rà soát, thống kê, đánh giá mức độ thiệt hại do mưa lũ, kịp thời báo cáo cấp có thẩm quyền theo đúng quy định. Các bộ Giao thông.